Tôi đang chế biến món mèn mén của dân tộc người Mông chúng tôi. Món mèn mén thì có nguyên liệu và quy trình làm như thế nào ạ? Mèn mén của người
vâng ạ bây giờ là chúng ta đã hoàn thành được món mèn mén rồi
Khi sôi xong một lần đầu, chúng tôi lại đổ ra và sàng đi, xong lại rắc nước, sôi lại lần hai, xong đó là hết một quy trình hoàn thành một món mèn mén.
đặc sản đặc trưng của người mông ạ
Đây thì chúng tôi thường dùng nó trong bữa ăn hàng ngày, nhưng bây giờ thì chỉ vào những dịp lễ Tết.

xuyên thịt thịt để nướng
khi xiên thịt thì có cần lưu ý gì không ạ

Nguyên liệu cho món thịt nướng là thịt lợn.
Do chính người Mông nơi đây nuôi trong vòng 2 đến 3 năm.
Mỗi thanh tre vót nhọn đầu có thể xiên được từ 7 đến 8 miếng thịt.
Thịt lợn ba chỉ được thái miếng dài.
Sau khi xiên xong, được đặt trên bếp than hoa rực hồng.
Và nướng trong khoảng 30 phút.
Theo chị Lan, thịt lợn khi nướng xong.
Cũng vẫn để nguyên miếng dài như vậy.
Và xé nhỏ bằng tay để nhâm nhi thưởng thức.
Sau khoảng 30 phút chờ đợi.
Cuối cùng chúng tôi cũng đã có được thành phẩm.
Là những đĩa mèn mén và thịt nướng vừa đẹp về hình thức.
Lại có hương vị vô cùng thơm ngon.
Do chính đồng bào nơi đây nuôi trồng.
Sau một thời gian chờ đợi.
Thì đến bây giờ chúng tôi đã chuẩn bị được thưởng thức.
Những cái món đặc sản trong bữa cơm của đồng bào dân tộc Mông.
Và trong không gian rất là thoáng đãng mát mẻ như thế này.
chúng ta sẽ cùng nâng chén rượu ngô của đồng bào dân tộc mông
Chén rượu ngô của đồng bào ạ. Dạ.
Chúc sức khỏe các anh chị ạ.
Nâng chén rượu ngô nồng đượm nghĩa tình.
Thưởng thức món mèn mén thơm ngon.
Hòa quyện cùng vị ngọt của canh bí non.
Hay nhâm nhi miếng thịt nướng xé tay.
Chắc chắn sẽ là những ấn tượng khó phai trong lòng du khách.
Khi một lần đến với Tây Bắc.
Tìm về không gian bao la của trời đất và núi rừng.
Nghe lời hát ngọt ngào của những cô gái Mông.
Vang lên trên đồi chè bạt ngàn.
Mới thấy hết sự tinh khiết, hoang sơ mà nồng đượm thân tình.
Như chính hương vị của một chén trà san tuyết nơi đây.
Qua hàng trăm năm gắn bó với cây chè từ đời này sang đời khác.
Người Mông trên đỉnh núi bồng bềnh mây trắng này.
Vẫn đang gìn giữ và tiếp nối những giá trị văn hóa truyền thống bất biến.
Vẫn duy trì những tập quán gắn liền với phong tục.
Tín ngưỡng đặc trưng của dân tộc mình.
Nhờ đó, bức tranh về người Mông.
Về một miền núi rừng xanh ngát.
rừng xanh ngát trên đỉnh suối ràng
trở nên ngày một đẹp đẽ và tràn sức sống hơn